Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã có buổi tiếp ông Hùng Ba.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Đại sứ Hùng Ba bày tỏ vui mừng khi trong năm 2019, quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp.
Giao lưu hợp tác đạt nhiều kết quả tích cực, trong đó kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa hai chiều đạt 160 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 9%, khách du lịch Trung Quốc tới Việt Nam đạt mức kỷ lục với 5,6 triệu lượt khách.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Trung Quốc là thị trường chiến lược của Việt Nam.
Khi nhập khẩu tới 2 phần 3 lượng nông sản xuất khẩu của Việt Nam.
Đề nghị hai bên tiếp tục thực hiện tốt các thỏa thuận và nhận thức chung mà lãnh đạo hai bên đã đạt được.
Thúc đẩy hợp tác tích cực, lành mạnh và ổn định trên các lĩnh vực vì lợi ích của nhân dân hai nước.